Công an tỉnh Đắk Nông đang thu thập hồ sơ làm rõ những khuyết điểm trong 4 gói thầu mua sắm sinh phẩm mà CDC Đắk Nông đã mua của công ty Việt Á để điều tra xử lý theo quy định.
Theo đó, trong năm 2020, 2021, CDC Đắk Nông đã thực hiện mua sắm 22 gói thầu hóa chất sinh phẩm, trong đó có 4 gói thầu liên quan đến công ty Việt Á.
Ở 4 gói thầu này, có 3 gói thầu được Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông phê duyệt kế hoạch lựa chọn nhà thầu, một gói thầu do Sở Y tế phê duyệt kế hoạch lựa chọn nhà thầu với tổng giá trị hơn 743 triệu đồng.
Tuy nhiên, qua thanh tra, trình tự thủ tục 4 gói thầu mua sắm hóa chất sinh phẩm được xác định đã có một số khuyết điểm hạn chế. Tại các gói thầu số 1, 2, 3 chưa thực hiện công khai kết quả chỉ định thầu.
Riêng gói thầu số 2 còn có việc phê duyệt kết quả lựa chọn nhà thầu trước thời điểm ký biên bản thương thảo hợp đồng, trước thời điểm có kế hoạch thẩm định.
Dự kiến ngày 12 tháng 7, Tòa án Quân sự Quân khu 7 sẽ mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 14 bị cáo trong vụ án buôn lậu, nhận hối lộ, tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài và không tố giác tội phạm.
Đây là vụ án xảy ra trong khoảng thời gian từ tháng 9 năm 2019 đến tháng 2 năm 2021 tại một số đơn vị.
Thuộc lực lượng bộ đội biên phòng, cảnh sát biển khu vực các tỉnh phía Nam.
Phiên tòa được mở tại trụ sở Tòa án Quân sự Thủ đô Hà Nội, diễn ra trong 3 ngày từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 7.
Trong đó, cựu đại tá Phùng Danh Thoại bị xét xử về tội buôn lậu, Nguyễn Thế Anh, cựu đại tá, cựu chỉ huy trưởng biên phòng tỉnh Kiên Giang, tội nhận hối lộ và tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Bảy bị cáo trong đó có cựu thiếu tướng Lê Văn Minh, cựu tư lệnh vùng cảnh sát biển 4, cựu thiếu tướng, cựu tư lệnh vùng cảnh sát biển 3 Lê Xuân Thanh bị xét xử về tội nhận hối lộ.
Cùng về tội nhận hối lộ, song bị xét xử theo khoản 2 điều 354 Bộ luật hình sự năm 2015 có 4 bị cáo, những người còn lại bị xét xử về tội không tố giác tội phạm.
Theo cáo trạng, lợi dụng ảnh hưởng của bị cáo Phùng Danh Thoại đối với lực lượng cảnh sát biển để thuận lợi cho việc buôn lậu xăng, Đào Ngọc Viễn, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Dương Hải Phòng đã rủ Thoại góp vốn cùng Viễn và Phan Thanh Hữu, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Phan Lê Hoàng Anh để kinh doanh xăng dầu.
Bị cáo Thoại đồng ý chuyển cho Viễn 5 tỷ đồng để góp vốn kinh doanh xăng dầu. Tổng cộng bị cáo Thoại đã đồng phạm với Hữu và Viễn buôn lậu hơn 198 triệu lít xăng RON 953 có giá trị gần 2.800 tỷ đồng. Phùng Danh Thoại đã thu lợi hơn 22 tỷ đồng.
Một phạm nhân đang thụ lý án 30 năm đã bỏ trốn khỏi trung tâm y tế huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc khi đang được điều trị.
Phạm nhân Đặng Văn Kết.

Ở xã Hồng Đức, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang, đối tượng đang một chân phải đi tập tễnh.
Công an thị trấn Hợp Hà, huyện Tam Dương thông báo đến toàn thể nhân dân, nếu phát hiện thông tin đối tượng có đặc điểm nêu trên thì báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất để kịp thời phối hợp truy bắt, xử lý theo quy định.

Theo lời kể của chị Thi, gia đình một nạn nhân tại thành phố Huế cho biết, tin lời quảng cáo trên Facebook, em trai chị đã bị lừa đưa sang Campuchia theo đường biển, lên Hà Tiên, Kiên Giang rồi sang Campuchia và bị nhốt trong tòa nhà biệt lập.
Ngoài em trai chị, còn có rất nhiều nạn nhân khác là người Việt Nam. Mỗi ngày, các nạn nhân phải làm việc liên tục từ 15 đến 16 tiếng một ngày, bị quản lý công ty đánh đập. Sau hơn một tháng, em trai chị Thi không chịu được nữa.
Xin nghỉ thì công ty yêu cầu phải trả hơn 90 triệu đồng gọi là tiền chi phí và bồi thường hợp đồng lao động. Hết cách, nạn nhân phải liên lạc về gia đình, chuyển tiền sang Campuchia, chuộc đưa người về Việt Nam.

nên quan đến việc con em của mình bị lừa đưa sang campuchia làm việc trái phép
nạn nhân này trở về với việt nam an toàn trong thời gian tới
Tiền mất, tật mang. Trước tình hình dịch bệnh sốt xuất huyết đang bùng phát mạnh trên địa bàn, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đã cập nhật và bổ sung ứng dụng y tế trực tuyến để người dân có thể dễ dàng phản ánh đến thanh tra Sở Y tế và các phòng chức năng những địa chỉ trong cộng đồng có nguy cơ gây dịch bệnh sốt xuất huyết.
Ứng dụng y tế trực tuyến được Sở Y tế bổ sung mục phản ánh các địa chỉ nguy cơ gây bùng dịch bệnh sốt xuất huyết.
Sở Y tế tp hcm kêu gọi người dân phản ánh những địa chỉ trong cộng đồng.
Có nguy cơ gây dịch bệnh sốt xuất huyết bằng cách chụp ảnh, quay video clip, nhắn tin có địa chỉ cụ thể những nơi có nhiều muỗi, nhiều ổ lăng quăng, bọ gậy trên ứng dụng y tế trực tuyến.
Khi nhận được những phản ánh này, Sở Y tế sẽ xác nhận và chuyển ngay thông tin phản ánh của người dân đến chính quyền địa phương để xử lý, ngay cả xử lý vi phạm hành chính theo quy định. Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng điểm qua một số chính sách đáng chú ý.
Nghị định số 33 của Chính phủ quy định chi tiết một số điều của pháp lệnh quản lý thị trường có hiệu lực từ ngày 15 tháng 7 năm 2022.
Nghị định này quy định về ngạch công chức quản lý thị trường, thẩm quyền ban hành quyết định kiểm tra, phương tiện làm việc, trang phục của lực lượng quản lý thị trường.
Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội đã thông qua danh mục nhà đất phải di rời theo quy hoạch trên địa bàn thành phố Hà Nội đợt 1 gồm 9 cơ sở nhà đất.
Do các doanh nghiệp do nhà nước nắm giữ 100% vốn điều lệ, công ty cổ phần và công ty trách nhiệm hữu hạn hai thành viên trở lên do nhà nước nắm giữ trên 50% vốn điều lệ, hiện đang quản lý, sử dụng phải di rời theo quy hoạch.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa quyết định bổ sung 12 tuyến buýt mới, trong đó có 4 tuyến buýt nhỏ, 4 tuyến chất lượng cao và 4 tuyến liên tỉnh.
Các tuyến buýt nhỏ để kết nối đến các khu đô thị mới, khu công nghiệp, đầu mối giao thông, các đô thị vệ tinh.
Còn các tuyến buýt liên tỉnh.
Cũng sẽ giúp tăng cường kết nối thành phố Hồ Chí Minh với các tỉnh lân cận.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng điểm lại một số nội dung nổi bật được đăng tải trên các báo số ra trong tuần.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội vừa thông qua nghị quyết về điều chỉnh mức thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu mỡ nhờn.
Và chính thức từ ngày mai 11 tháng 7, nghị quyết này sẽ có hiệu lực.
Cụ thể, xăng sẽ giảm từ 2.000 đồng một lít xuống mức sàn là 1.000 đồng một lít.
Nhiên liệu bay giảm từ 1.500 đồng một lít xuống mức sàn 1.000 đồng một lít.
Dầu diesel giảm từ 1.000 đồng một lít xuống mức sàn 500 đồng một lít.
Dầu ma rút, dầu nhờn sẽ giảm từ 1.000 đồng một lít xuống mức sàn là 300 đồng một lít.
Và mỡ nhờn giảm từ 1.000 đồng một kg xuống mức sàn 300 đồng một kg.
Ở một diễn biến khác, Bộ Tài chính cho biết sẽ nghiên cứu giảm thuế tiêu thụ đặc biệt VAT để trình tại kỳ họp Quốc hội gần nhất.
Nhưng các chuyên gia cho rằng không nên chờ tới tháng 10 bởi giá xăng dầu neo ở mức cao, tăng trên 60% từ cuối năm ngoái đang khiến cho các doanh nghiệp rơi vào tình trạng điêu đứng.
Tình trạng các viên chức y tế nghỉ việc, thôi việc tiếp tục gia tăng, trong đó nhiều nhất là tại thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Làm thế nào để giải bài toán thiếu hụt nhân lực trong ngành y?
Đây là vấn đề được các báo quan tâm phản ánh.
Báo Công an Nhân dân ghi nhận, theo thông tin từ Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên, nguyên nhân chính dẫn đến việc viên chức y tế nghỉ việc, bỏ việc là do lương, chế độ phụ cấp với viên chức y tế trong hệ thống y tế công lập còn thấp, chỉ đảm bảo một phần nhu cầu cuộc sống, vì vậy khó giữ chân cán bộ y tế làm việc trong các cơ sở y tế công lập.
Còn theo báo Lao động, nhiều bác sĩ sau khi có chứng chỉ hành nghề, có bằng cấp chuyên khoa cùng với kinh nghiệm và tên tuổi nhiều năm ở bệnh viện công đã chuyển qua bệnh viện tư nhân làm việc và hưởng mức lương cao, công việc tập trung nhiều hơn vào chuyên môn.
Gần 9.400 y bác sĩ đã thôi việc, bỏ việc trong thời gian qua. Ngành y tế đang phải đối mặt với thách thức rất lớn.
Bộ Công an có thông tin và khuyến cáo về tình trạng người dân bị lừa sang Campuchia lao động làm việc nhẹ lương cao, nhưng thực chất là bị cưỡng bức lao động.
Cưỡng đoạt tài sản, nguy hiểm đến tính mạng.
Nạn nhân bị lừa sang Campuchia chủ yếu trong độ tuổi từ 18 đến 35, thông qua tìm kiếm việc làm trên mạng xã hội Zalo hay là Facebook hoặc từ bạn bè, người quen rủ rê giới thiệu sang Campuchia làm việc nhẹ lương cao.
Tuy nhiên, sau khi sang bên đó thì nạn nhân bị tuyển vào làm việc tại các cơ sở tổ chức hoạt động lừa đảo như đánh bạc trực tuyến, kinh doanh tiền ảo trên không gian mạng.
Đáng chú ý, nạn nhân còn bị cưỡng ép lao động từ 12 đến 16 tiếng một ngày, không cho ra khỏi cơ sở.
Bị bán sang các chủ sử dụng lao động khác hoặc bắt gọi điện về cho gia đình và người thân tại Việt Nam để nộp tiền chuộc mới cho về nước.
Trước thực tế này, Bộ Công an cũng đưa ra khuyến cáo người dân cần tỉnh táo trước những lời mời sang lao động tại nước ngoài.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đang hoàn tất hồ sơ chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp truy tố đối tượng Lý Văn Hưởng, trú tại huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk về hành vi giết người vì nghi ngờ nạn nhân chôn sống hai người con.
Nạn nhân là bà Hoàng Thị.
Vững, chị dâu của Hưởng, ngày 6 tháng 11 năm 2021, do vợ và hai con phải đi cách ly tập trung để phòng chống dịch COVID-19 nên Hưởng ở nhà uống rượu. Đến khoảng 1 giờ sáng ngày hôm sau, cho rằng bà Vững đã chôn sống hai người con của mình nên Hưởng cầm hung khí đến nhà bà Vững, chém hai nhát khiến cho nạn nhân thương tật 2%.
Đối tượng đã bị người dân tước hung khí khi định tiếp tục tấn công nạn nhân. Chiều ngày 9 tháng 7, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp Công an thành phố Đồng Xoài điều tra làm rõ vụ việc phát hiện người đàn ông tử vong trước cửa nhà.
chiều ngày mùng chín tháng bảy hưởng đã trôn sống hai người con của mình